Thưa quý vị, việc khai thác du lịch vượt quá sức chịu tải môi trường là nguyên nhân quan trọng.
Dẫn đến hiện tượng quá tải khách du lịch vào mùa cao điểm.
Câu chuyện này một lần nữa lại đặt ra trong dịp lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 này.
Vậy đâu là giải pháp, cơ chế chính sách nào được áp dụng để hạn chế bớt tình trạng quá tải du lịch mùa cao điểm?
Câu trả lời sẽ có trong vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Hàng vạn người nối nhau đổ về đền Hùng trước ngày nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Công viên Thủ Lệ thất thủ ngày nghỉ lễ.
Còn trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, đến nay các tour du lịch tại các khu du lịch nổi tiếng tăng đột biến.
Phòng khách sạn gần như kín chỗ.
Với lượng người tăng cao trong ngắn ngày, du khách có thể đối mặt với cảnh tắc nghẽn tại một số khu điểm du lịch.
Nhất là vào dịp nghỉ lễ.
Nếu như mà là khách tập trung vào các cái dịp lễ Tết và ngày nghỉ thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng.
Gọi là.
Có thể là cái tài nguyên ở điểm đến nó bị quá tải, các cái điều kiện nó quá tải, dẫn đến các cái giá cả dịch vụ nó có thể rất là gia tăng.
Rồi chất lượng dịch vụ nó cũng có thể là không được tốt như những cái ngày thường.
Để giảm bớt mối lo về tình trạng quá tải du lịch trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Ngành du lịch cần kịp thời lên phương án cụ thể trong việc điều phối, chỉ đạo với những quy định, hướng dẫn sát sao.
Tới các địa phương và các khu điểm du lịch trên cả nước.
Nhằm đảm bảo an toàn.
Cho người dân và du khách.
Trước thực trạng trên thì ngành du lịch cùng các địa phương đã có những quyết sách và điều chỉnh gì để giảm thiểu tình trạng quá tải?
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Trung Lương.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Du lịch Tổng cục Du lịch để tìm hiểu thêm về vấn đề này.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Dạ vâng, thưa ông, đến thời điểm hiện tại thì nhiều địa phương đã công bố số lượng khách dự kiến.
Cũng như là cảnh báo người dân đi du lịch sẽ đối mặt với những cảnh đông đúc, tắc đường cũng như là giá cả sẽ tăng cao.
Ví dụ như các điểm du lịch nóng như là Đà Lạt hay là Vũng Tàu.
Vậy thì việc làm này có ý nghĩa như thế nào trong việc phòng tránh quá tải tại một số điểm du lịch trong dịp nghỉ lễ này ạ?
Cái việc cảnh báo của chính quyền địa phương cũng như là của ngành du lịch đối với lại khách du lịch khi đến các điểm đó là rất cần thiết.
Bên cạnh đó, tuy nhiên là như mình đã đề cập đó, thì là cái việc mà để khách nhận biết được cái điều đó.
Thì một là sau này nếu có xảy ra là họ không trách mình đã có trách nhiệm rồi, đúng không ạ?
Còn cái việc họ cứ tiếp tục đến trong cái dòng khách như thế thì đó là quyết định của họ và họ phải chịu trách nhiệm với quyết định của mình.
Tuy nhiên đứng ở góc độ nào đấy là về mặt lý thôi, nhưng mình vẫn vẫn cần phải hỗ trợ cho khách du lịch, bảo vệ quyền lợi của khách du lịch.
Đó là trách nhiệm của ngành cũng như trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Thì đứng trước cái điểm này thì mình cho rằng là những cái điểm mà cái khả năng.
Khách đông á, thì cần cái thứ nhất là cái việc cảnh báo ra là tốt rồi để mà nâng cao.
Nhưng cái việc quan trọng nữa là mình phải có các phương án. Các phương án để làm sao đó khách không tập trung tại một thời điểm.
Ở trong một không gian nó bị hạn chế mà cần phải mở rộng các cái không gian để khách du lịch có thể là cái áp lực nó bị giảm đi.
Thì đấy là cái mà chúng ta.
Nên nghĩ đến và nên làm.
Dạ vâng, vậy những tác động của tình trạng quá tải này sẽ ảnh hưởng đến môi trường du lịch nói chung như thế nào ạ?
Môi trường du lịch phải được hiểu là môi trường tự nhiên và môi trường xã hội.
Thì cái sự tập trung quá lớn, quá tải đó thì nó ảnh hưởng đến một là đời sống của người dân địa phương.
Giá cả tại thời điểm đó là rất là cao.
Và khi đã lên cao rồi thì cái khả năng đi xuống thấp nó rất là chậm, thậm chí là không xuống nữa.
Thế cái điều đó là nó cũng ảnh hưởng đến cái cuộc sống của người dân địa phương.
Hai nữa cái cảnh đó.
Cái sự tập trung đó nó tạo nên một cái cảnh là chen chúc.
Và đó là cái cơ hội để mà xảy ra rất nhiều cái tình trạng cướp giật.
Hoặc là trong kinh doanh thì là nó chặt chém đối với khách.
Thế thì đấy là những cái gọi là tác động tiêu cực của cái tình trạng gọi là quá tải tại các điểm đến.
Quan điểm của ông như thế nào về việc là nên chăng chúng ta cần phải có một nghiên cứu cụ thể?
Về việc đánh giá tác động cũng như là sự phân bổ lượng khách trong các kỳ nghỉ lễ ạ?
Thực tế ra thì trong công tác nghiên cứu.
Thì chúng tôi, công việc này chúng tôi đã làm.
Thế tuy nhiên cái quan trọng là cái việc đó triển khai trong thực tế thế nào.
Cái đó nó phụ thuộc rất nhiều vào năng lực quản lý của từng địa phương.
Đúng không ạ?
Chứ không phụ thuộc vào cái câu chuyện chúng ta nghiên cứu hay không nghiên cứu nữa.
Thế thì đấy là cái.
Và trong cái năng lực nghiên cứu này, năng lực quản lý này nó phụ thuộc vào.
Cái cán bộ quản lý, số lượng cán bộ quản lý.
Rồi là chất lượng của cán bộ đó.
Nghĩa là cái trình độ của cán bộ đó.
Nhận thức về cái điểm đấy như thế nào. Đấy.
Thế thì đấy là hoặc là các công cụ để quản lý.
Thế thì đấy là cho nên tình trạng này nó xảy ra.
Bởi vì một trong những nguyên nhân rất rất quan trọng là cái năng lực quản lý.
Tại các điểm đến của chúng ta hiện nay là đang rất hạn chế.
Vậy lời khuyên của ông dành cho quý vị khán giả.
Khi mà họ có ý định đi du lịch vào những dịp nghỉ lễ này là như thế nào ạ?
Cái mong muốn đi du lịch đó là mong muốn chính đáng.
Cái mong muốn này nó quá lớn.
Cho nên là chắc chắn là trong cái dịp này các điểm đến chắc chắn là sẽ là quá tải.
và cái mong muốn này nó quá lớn

Thì chúng ta nên ở nhà, thư giãn ở nhà cùng với người thân.
Để chúng ta tìm một cái dịp khác nó không trùng vào các dịp lễ.
Để chúng ta có thể để chúng ta tận hưởng những cái mà chúng ta mong muốn đó.
Thì nó sẽ hợp lý hơn.
Thế hoặc nếu các bạn có đi, các bạn cũng nên tránh tập trung.
Những cái nơi tập trung đông người.
Thì lúc đó các bạn sẽ, bản thân mình sẽ cảm thấy happy hơn.
Cảm thấy hạnh phúc hơn.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.